Qua làm việc bước đầu, anh Hoàng Hương Hoa, chú tại tỉnh Đồng Nai, hành nghề lái taxi cho biết.
Vào khoảng giờ 20 phút, anh nhận chở hai người về khu vực phường Tân Hiệp, thị xã Tân Uyên.
Khi đi đến đoạn đường vắng thuộc khu phố Tân Bình, các đối tượng ngồi sau bất ngờ dùng dao bấm kề vào cổ.
Khống chế anh Hoa để cướp đi 9,3 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Trong lúc giằng co, anh Hòa bị đứt sâu ở bàn tay trái, mất nhiều máu.
Hiện công an thị xã Tân Uyên đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh tiếp tục điều tra truy xét.